Theo thông tin từ thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa, dự án quảng trường biển và trục cảnh quan lễ hội dự kiến sẽ được khởi công vào quý 3 năm nay.
Đây là dự án có tổng mức đầu tư dự kiến hơn 1.400 tỷ đồng trên tổng diện tích khoảng 15 ha.
Dự án quảng trường biển và trục cảnh quan lễ hội thành phố Sầm Sơn được chỉ định thầu sẽ tự huy động 100% vốn để thực hiện dự án.
Trong đó vốn chủ sở hữu là 20%, vốn vay và vốn huy động hợp pháp khác 80%.
Thời gian thực hiện hợp đồng dự án là 12 tháng.
Mục tiêu của dự án là đầu tư xây dựng hoàn chỉnh, đồng bộ quảng trường biển với sức chứa khoảng 10.000 người.
Gồm đường đi bộ, đường dạo, sân quảng trường, tượng đài biểu tượng, đài phun nước, hệ thống cây xanh, thảm cỏ, thảm hoa.